Trong khi đó, Ngoại trưởng Anh James Cleverly đã công bố đợt trừng phạt mới của chính phủ Anh đối với các cá nhân và quân đội Nga.
Gói trừng phạt mới nhằm vào 6 thực thể cung cấp thiết bị quân sự như máy bay không người lái cho chiến dịch quân sự đặc biệt của Nga tại Ukraine.
Cá nhân và một tổ chức có liên hệ với các mạng lưới tài chính tài trợ cho giới tinh hoa của Điện Kremlin.
Ngoại trưởng Cleverly tuyên bố những biện pháp trừng phạt mới này là nhằm gia tăng áp lực kinh tế đối với Nga.
Ông cũng khẳng định sẽ ngăn chặn Nga tiếp cận các tài sản hiện đang bị phong tỏa cho đến khi chấm dứt chiến dịch quân sự đặc biệt tại Ukraine.
Trong khi đó, Bộ Ngoại giao Nga đã bổ sung 77 công dân Mỹ vào danh sách trừng phạt với biện pháp cấm nhập cảnh vĩnh viễn vào Liên bang Nga.
Danh sách trừng phạt lần này gồm các công dân Mỹ đứng đầu các cơ quan chính phủ ở các bang, một số cơ quan liên bang cũng như các công ty liên quan đến việc cung cấp vũ khí cho chính quyền Ukraine.